Nhân kỷ niệm 150 năm ngày sinh của lãnh tụ Lenin, sáng nay 22 tháng 4, tại Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Hội đồng Lý luận Trung ương và Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã tổ chức.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định.
Nội dung sơ thảo lần thứ nhất những luận cương về vấn đề dân tộc và vấn đề thuộc địa của Lenin.
Đã tạo ra bước ngoặt căn bản về chất trong sự phát triển nhận thức, tư tưởng.
Có thể khẳng định lý luận của Lenin nói riêng, của chủ nghĩa Mark Lenin nói chung.
Luôn đồng hành, định hướng để dân tộc Việt Nam đạt được những thắng lợi vĩ đại.
Trong cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân, cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.